Theo báo cáo nhanh của Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Yên Bái.
Trận mưa đêm ngày 30 tháng 9 và rạng sáng ngày 1 tháng 10 đã làm 65 hộ dân trên địa bàn.
Thành phố Yên Bái bị ngập, hơn 27 hectare lúa, ngô, hoa màu bị ngập úng, thiệt hại về gia súc 17 con.
Và một số ao nuôi trồng thủy sản. Mưa lớn cũng đã làm các suối trên địa bàn thành phố Yên Bái.
Và huyện Yên Bình dâng cao, một số tuyến đường ngập úng, ước tính thiệt hại khoảng 800 triệu đồng.
Ubnd các xã phường của thành phố Yên Bái và huyện Yên Bình đã chủ động thành lập các đoàn công tác.
Xuống địa bàn để chỉ đạo, triển khai các biện pháp khắc phục hậu quả thiên tai, tổng hợp thống kê thiệt hại.